Tiếp đại sứ Brazil Marco Antonio Zini Branzao đến chào từ biệt.
Nhân kết thúc nhiệm kỳ tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Việt Nam và Brazil tăng gấp đôi kim ngạch thương mại trong thời gian tới.
Thủ tướng chúc mừng đại sứ về những kết quả đã đạt được trong nhiệm kỳ của mình.
Đóng góp thiết thực vào thúc đẩy quan hệ hai nước như hai bên có nhiều chuyến thăm cấp cao lẫn nhau.
Kim ngạch thương mại song phương đạt khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Thông báo việc Quốc hội Việt Nam vừa phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
CPTPP vào chiều nay, Thủ tướng cho rằng đây sẽ là thời cơ thúc đẩy hợp tác đầu tư, thương mại giữa hai nước.
Là thời gian đẹp nhất, để lại tình cảm đặc biệt đối với ông.
Ông cho biết hai nước có nhiều lĩnh vực có tiềm năng phát triển.
Như hàng không, khi mà Brazil đang có dự định xuất khẩu máy bay sang Việt Nam.
Ông hy vọng Việt Nam có thể có một hiệp định thương mại tự do FTA với khối thị trường chung Nam Mỹ.
Mercosur cũng như Brazil, có một FTA với khối ASEAN.